Ngay sau khi được phê chuẩn, Đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Giorgio Aliberti đã có buổi gặp gỡ báo chí chia sẻ về tác động của EVFTA và EVIPA với kinh tế Việt Nam.
Với 100% đại biểu Quốc hội tán thành, nghị quyết phê chuẩn hiệp định EVFTA và EVIPA là sự thể hiện.
Mạnh mẽ cam kết giữa hai bên sau 10 năm đàm phán. EVFTA sẽ đi vào thực thi từ ngày 1 tháng 8.
Ngay sau khi có hiệu lực, việc cắt giảm thuế quan sẽ áp dụng cho 65% hàng xuất khẩu của EU sang Việt Nam.
Và 71% hàng nhập khẩu của EU từ Việt Nam, với lộ trình hướng tới việc từng bước xóa bỏ thuế quan là 10 năm.
Việc loại bỏ thuế quan song phương và thuế xuất khẩu cùng với việc giảm các hàng rào phi thuế quan.
Sẽ ảnh hưởng đến việc trao đổi hàng hóa và dịch vụ xuyên biên giới, thúc đẩy thương mại song phương một cách đáng kể.
Việc mở cửa thị trường mua sắm công cũng mang lại thêm những cơ hội thương mại mới và quan trọng đối với EU.
Phía EU cũng lưu ý, mặc dù xuất khẩu của Việt Nam sang EU tăng 26% nhưng tỷ trọng lại đang giảm dần.
Doanh nghiệp Việt Nam không nên bằng lòng với kết quả đó.
Thay vào đó, nên tận dụng chính sách mới về đầu tư trong EVFTA.
Đồng thời cùng chờ đợi 20 nước thành viên của EU phê chuẩn EVIPA.
Việc Quốc hội Việt Nam thông qua EVFTA và EVIPA là một thành quả lịch sử.
Cho thấy bước tiến vượt bậc trong quan hệ giữa EU và Việt Nam, là dấu son trong kỷ niệm 30 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam EU.